Trong khi cả nước đang cố gắng ngăn chặn tình hình dịch bệnh ở lợn như lở mồm long móng, dịch tả lợn châu Phi.
Thì ở nhiều nơi vẫn xảy ra tình trạng người dân thiếu ý thức, vứt xác lợn bừa bãi và không tiến hành tiêu hủy.
Điều này đã khiến cho mầm bệnh càng có nguy cơ lây lan rộng, gây ô nhiễm môi trường.
Xác lợn bệnh bốc mùi hôi thối nổi trên mặt nước dòng kênh 3 thuộc huyện Cờ Đỏ, thành phố Cần Thơ.
Tất cả đều do người dân khi chăn nuôi, phát hiện lợn bệnh nhưng không tiêu hủy mà cứ thế vứt xuống kênh.
Mặc dù được chính quyền địa phương khuyến cáo và tiến hành tiêu hủy, nhưng cứ cách một thời gian, nếu có lợn bị bệnh thì dân lại tiếp tục vứt đi như thế này. 24 con hay gì. Trời ơi, nó tấp một chỗ một xỏ dây chì vô kéo, chạy dài dài thấy nó còn.
Tình trạng vứt xác lợn bị bệnh này từng xuất hiện ở những địa phương khác trong thời gian gần đây như Lâm Đồng, Phú Thọ.
Chủ yếu cũng là vứt ở nơi có nguồn nước. Điều này không chỉ gây mất vệ sinh, ô nhiễm môi trường mà còn góp phần làm tăng nguy cơ lây lan dịch bệnh.
Vứt xác một cái động vật xuống sông, đặc biệt là trong tình hình mà dịch bệnh, những động vật mắc bệnh này thì có thể làm lây, làm bùng phát những trận dịch.
Tại vì nó có thể qua nguồn nước, có thể làm lây lan cho những cái heo mắc bệnh khác.
Hiện cả nước đang cố gắng ngăn chặn mức độ lây lan và sức ảnh hưởng của các loại dịch bệnh ở lợn như lở mồm long móng.
Dịch tả lợn châu Phi, khuyến cáo người dân cần giữ gìn ý thức.
Khi phát hiện lợn nuôi bị bệnh, cần báo cho chính quyền địa phương để tiến hành tiêu hủy, tuyệt đối không tự ý vứt xác lợn bị bệnh ra ngoài.